Thưa quý vị và các đồng chí, hiện nay trên cả nước, việc sử dụng các bể chứa nước bằng inox được đặt trên nóc nhà tại các khu dân cư đang trở nên rất phổ biến.
Bên cạnh tính tiện dụng thì những bể nước này lại đang trở thành những mối lo ngại về việc mất an toàn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những bể nước nặng hàng tấn được nâng đỡ chỉ bởi một vài viên gạch.
Hoặc cầu kỳ hơn là gia cố bằng một miếng bê tông.
Ai cũng biết cách làm này ẩn chứa đầy rủi ro.
Thế nhưng những bể nước như thế này vẫn đang tồn tại nhan nhản trên nóc các nhà cao tầng, khu dân cư tại Hà Nội. Thực ra mà nói là.
Nhu cầu sinh hoạt của dân người ta làm, nhưng an toàn thì chắc chắn là không an toàn. Ngày 4 tháng 9, tại thành phố Hồ Chí Minh, một bể nước nằm trên tầng thượng của ngôi nhà 4 tầng đã rơi xuống khu vực phòng trọ sát bên.
Khiến cho một nạn nhân tử vong, một người nhập viện trong tình trạng.
Nguy kịch. Sự cố xảy ra có thể xem là lời cảnh báo cho sự mất an toàn của những bể nước như thế này.
Bởi tính tiện dụng nên những bể nước inox như thế này đang ngày càng trở nên phổ biến ở Hà Nội.
Tuy nhiên thì việc thi công lắp đặt những bể nước này dường như đang thiếu đi những biện pháp an toàn.
Đặc biệt tại các nhà chung cư cũ.
Những công trình xây dựng lâu năm, những bể nứt có thể ảnh hưởng trực tiếp tới kết cấu nhà. Kết cấu thường thường chủ yếu là kết cấu dạng bê tông lắp ghép và kết cấu tường chịu lực. Thì hai cái dạng kết cấu này nó không như là các cái dạng kết cấu phổ thông ở cái giai đoạn hiện nay là kết cấu khung bê tông. Thì cái việc mở rộng cơi nới là nó rất nguy hiểm.
Nếu như người dân mà không hiểu biết về cái giải pháp kỹ thuật thì nó sẽ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cái vấn đề kết cấu.
Tôi nghĩ trước sau thì cái việc an toàn về chất lượng công trình nó sẽ xảy ra.
Cho đến hiện tại thì việc lắp đặt những bể nước trên nóc nhà vẫn đang diễn ra một cách tự phát.
Và nếu như không có sự kiểm soát chặt chẽ về quy chuẩn an toàn.
Những bể nước này chẳng khác gì những quả bom nước lơ lửng trên đầu người dân.